Địa phương và cũng rất cần sự hỗ trợ, tạo điều kiện của Trung ương. Cụ thể là sự theo dõi, hướng dẫn, giúp đỡ khi gặp phải vấn đề khó, nhất là về vấn đề nội bộ trong thời gian đầu, công tác định kỳ kiểm tra, giám sát, đánh giá cán bộ.